Tính đến thời điểm hiện tại, tất cả 16 trường hợp nhiễm COVID-19 tại Việt Nam đã được điều trị khỏi bệnh.
Hai ngày qua không ghi nhận thêm ca nhiễm mới, riêng bệnh nhân cuối cùng ở tỉnh Vĩnh Phúc đã đủ điều kiện về sức khỏe để xuất viện.
Bệnh nhân thứ 16 được điều trị tích cực tại phòng khám đa khoa khu vực Quang Hà, huyện Bình Xuyên và có tiến triển khá tốt.
Sau hai lần xét nghiệm đều cho kết quả âm tính.
Như vậy, 16 trên 16 trường hợp dương tính với COVID-19 tại Việt Nam đều đã được điều trị khỏi bệnh.
Theo quy định của Bộ Y tế, người bệnh COVID-19 được xuất viện khi có đủ các tiêu chuẩn, cụ thể là hết sốt ít nhất 3 ngày.
Cùng với đó là các triệu chứng lâm sàng cải thiện, tình trạng sức khỏe tốt, các dấu hiệu sinh tồn ổn định, xét nghiệm máu trở về bình thường.
X quang phổi cải thiện, hai mẫu bệnh phẩm lấy cách nhau ít nhất một ngày, xét nghiệm âm tính với COVID-19.